Từ chối không đăng kiểm đối với ô tô đỗ dưới lòng đường nhưng không trả phí, trả sai phí.
Đó là đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm trong dự thảo quy định xử lý vi phạm.
Tại các tuyến đường tổ chức cho ô tô đỗ có thu phí theo giờ.
Động thái trên được đưa ra trong bối cảnh sau hơn một năm triển khai.
Tình trạng thất thu vẫn đang diễn ra ở 23 tuyến đường cho ô tô đỗ có thu phí.
Theo đó, những hành vi dự kiến thuộc diện bị xử lý vi phạm hành chính gồm đổ xe nhưng không trả phí.
Đổ xe quá thời gian đăng ký, đăng ký trả phí sai loại xe, sai mức phí, đăng ký sai mã bãi đổ.
Dự thảo nêu các bước xử lý xe ô tô vi phạm gồm phát hiện, gián phiếu nhắc nhở.
Người vi phạm nếu không đóng tiền sau 3 ngày sẽ bị công bố trên báo chí.
Và liên hệ với Ủy ban Nhân dân phường để lập hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính.
Sau 15 đến 30 ngày, nếu người vi phạm chưa đóng phạt, sẽ thông báo cho Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Từ chối đăng kiểm đối với phương tiện.
Đây mới chỉ là đề xuất ban đầu, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đang lấy ý kiến rộng rãi.
Từ các sở ngành liên quan trước khi quy trình xử lý vi phạm tại các tuyến đường tổ chức.
Cho ô tô đổ có thu phí theo giờ có hiệu lực thi hành.